Thưa quý vị, mới đây một cơ sở thẩm mỹ ở Đà Nẵng đã liều lĩnh đến mức để nhân viên lao công không có chứng chỉ hành nghề xử lý căng ra mặt cho khách.
Đây là việc làm sai phạm quy tắc hành nghề y có thể gây ra hậu quả nghiêm trọng.
Vâng, đáng chú ý đây không phải là lần đầu tiên có những vụ việc tương tự xảy ra tại các cơ sở thẩm mỹ viện tư nhân.
Vấn đề được đặt ra là cần phải siết chặt hoạt động kiểm tra, giám sát đối với các cơ sở làm đẹp tư nhân.
Mới đây, Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa kiểm tra phát hiện nhân viên lao công của cơ sở thẩm mỹ Cang Jin.
Viện Thẩm mỹ 175 Sài Gòn có địa chỉ tại 368 Hùng Vương, phường Vĩnh Trung, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng, đang xử lý căng da mặt cho khách.
Đây là hành động vô cùng liều lĩnh, bởi khi phát hiện vụ việc, người lao công này không có chứng chỉ hành nghề.
Thì cơ sở đó không chỉ bị thu hồi giấy phép, bị xử phạt mà các cá nhân liên quan còn có thể ngồi tù nếu khách hàng xảy ra vấn đề về sức khỏe.
Hơn nữa, khi tiến hành kiểm tra giấy phép, cơ sở này cũng không xuất trình được các loại giấy tờ bảo đảm đủ điều kiện hoạt động.
Vụ việc đã nhanh chóng nhận được sự quan tâm lớn từ cộng đồng mạng.
Rất nhiều người đã bày tỏ sự phẫn nộ trước việc làm trái đạo đức nghề nghiệp của cơ sở thẩm mỹ Cang Jin.
Quá liều lĩnh, nếu như xảy ra vấn đề gì với khách hàng thì sẽ như thế nào? Cần phải tiến hành xử phạt nghiêm với cơ sở này.
Mình đọc các bài đưa tin về vụ này mà thấy rùng mình, tính mạng sức khỏe của một con người mà họ coi như trò đùa.
Đây là hành vi vô đạo đức của chủ cơ sở thẩm mỹ Cang Jin.
Chuyện nghĩ là chỉ có trên phim mà lại có thể xảy ra trên thực tế.
Tuy nhiên cũng thật sự đáng báo động.
Mình thấy các thẩm mỹ tư nhân bây giờ mọc lên như nấm, rất khó để khách hàng biết được.
Cần phải kiểm tra và xử phạt nghiêm khắc những thẩm mỹ viện làm sai quy định.
Những lùm xùm xung quanh các thẩm mỹ viện tư nhân là chuyện đã rất cũ.
Và phổ biến ở các địa phương.
Gần đây nhất, Thanh tra Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh thông tin một phụ nữ 39 tuổi bị tai biến y khoa, mờ mắt.
Sau khi tiêm filler tại cơ sở không phép, phải điều trị tại khoa mắt của bệnh viện Chợ Rẫy.
Hay nhiều khách hàng đã trình báo hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của thẩm mỹ viện Wonjin.
Địa chỉ 218 Nguyễn Tri Phương, phường Thạc Gián, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Và còn nhiều vụ việc khác.
Đáng báo động là thành phố Đà Nẵng hiện có hơn 500 cơ sở dịch vụ thẩm mỹ.
Cơ quan chức năng mới chỉ vào cuộc kiểm tra ở quận Thanh Khê.
Nơi có gần 150 cơ sở sau các sự cố liên quan đến cơ sở thẩm mỹ Cang Jin.
Nhưng đã phát hiện có đến 119 cơ sở chiếm 80% chưa công bố đủ điều kiện hoạt động.
Nếu kiểm tra toàn bộ thành phố Đà Nẵng và tổng kiểm tra trên cả nước.
Thì con số cơ sở dịch vụ thẩm mỹ chưa đủ điều kiện nhưng vẫn hoạt động sẽ là bao nhiêu?
Một con số không ngờ tới.
Thế là rất nhiều khách hàng đã sử dụng các dịch vụ làm đẹp.
Tại các cơ sở không uy tín mà không ai biết.
Mình nghĩ cơ quan chức năng cần vào cuộc và xử lý ngay lập tức.
Thực sự phẫn nộ khi đọc những bài viết như vậy.
Vai trò của các cơ quan chức năng là gì mà để tới 80% cơ sở hoạt động khi không đủ điều kiện như vậy?
Sức khỏe của con người là quan trọng nhất.
Khi có vấn đề gì xảy ra, người thiệt thòi nhất là khách hàng.
Các cơ sở thẩm mỹ này sẵn sàng vì tiền mà coi nhẹ tính mạng của khách hàng.
Cần phải trừng trị nghiêm minh.
Nhu cầu làm đẹp là chính đáng.
Nhưng thời gian qua, hàng loạt tai nạn do làm đẹp.
Đã xảy ra.
Nhiều vụ tai biến thẩm mỹ để lại thương tật suốt đời, thậm chí tử vong.
Đã gióng lên hồi chuông cảnh báo về việc buông lỏng quản lý hoạt động của các cơ sở thẩm mỹ, làm đẹp.
Các cơ quan chức năng của nhà nước cần khẩn trương vào cuộc một cách đồng bộ để kiểm tra, ngăn chặn.
Đồng thời có những chế tài xử lý nghiêm khắc các hành vi vi phạm pháp luật.
Bảo đảm an toàn sức khỏe tính mạng của người dân.
Bên cạnh đó, để bảo đảm sức khỏe tính mạng của mình.
Người dân cũng cần tìm hiểu kỹ thông tin, chỉ nên sử dụng dịch vụ thẩm mỹ khi cơ sở được cấp phép thực hiện kỹ thuật.
Bác sĩ được đào tạo về chuyên môn, được cấp chứng chỉ hành nghề.
Thuốc và các phương tiện máy móc được cấp phép lưu hành còn hạn sử dụng theo quy định của Bộ Y tế.
Pháp luật nên có những quy định nghiêm khắc hơn nữa dành cho các cơ sở thẩm mỹ làm sai quy định.
Mình thấy cơ chế bây giờ còn lỏng lẻo nên họ vẫn còn xem nhẹ.
Các chị em khi lựa chọn các cơ sở thẩm mỹ làm đẹp thì nên cân nhắc lựa chọn thật kỹ, xem có uy tín không, tránh tiền mất tật mang.
Mong cơ quan chức năng sớm vào cuộc để bảo vệ sức khỏe cho người dân.
Mình nghĩ chúng ta cũng nên là những khách hàng thông minh, làm đẹp thì cần chọn những cơ sở uy tín, chất lượng.
Làm thế nào để siết chặt hàng trăm cơ sở thẩm mỹ, không để xảy ra hiện tượng hành nghề vượt quá phạm vi cho phép, vẫn là câu chuyện khó có hồi kết.
Bạn có suy nghĩ như thế nào về nội dung này?
Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.